Ngày 27 tháng 11 theo giờ Việt Nam, hàng trăm triệu gia đình tại Mỹ sẽ bước vào bữa tiệc tối của lễ tạ ơn.
Một món ăn mang tính biểu tượng cho bữa tiệc lễ tạ ơn là gà tây nướng.
Năm nay do dịch Covid-19 nên nhu cầu gà Tây ở Mỹ có chút khác biệt.
Từ xa xưa, gà tây nướng trong bữa tiệc tạ ơn của người Mỹ được coi là biểu tượng cho một vụ mùa bội thu.
Kích cỡ gà thể hiện thái độ của gia chủ về một năm đã qua.
Một con gà tây thường nặng tới 10 kg.
Năm nay, nhu cầu mua gà tây không kém mọi năm.
Tuy nhiên, thay vì mua những chú gà nặng từ 10 đến 15 kg cho những bữa tiệc lớn.
Thì khách chọn gà nhỏ cỡ từ 5 đến 7 kg.
Tất cả vì lệnh cấm tập trung đông người.
Dự báo trước tình hình, các nông trại bắt gà thịt sớm hơn so với trước.
Hoặc giảm chế độ ăn để hãm cho gà tăng cân càng chậm càng tốt.
Một chú gà tây có thể to nhỏ, ăn hết hoặc chia nhau.
Nhưng quan trọng hơn cả là bữa tiệc vẫn phải có gà tây.
Và an toàn.
Trong dịch covid mười chín.